Hãng thông tấn RIA dẫn lời đại diện Bộ Quốc phòng Nga xác nhận phía Ukraine đã trao trả 45 binh sĩ Nga từ lãnh thổ do chính quyền Kiev kiểm soát.
Theo thông báo này, máy bay vận tải quân sự của Nga sẽ đưa những người được trả tự do đến các cơ sở y tế thuộc Bộ Quốc phòng nước này để điều trị và phục hồi chức năng.
Về phần mình, Chánh văn phòng Tổng thống Ukraine cho biết 45 binh sĩ Ukraine và hai dân thường cũng đã được phía Nga trao trả cho Ukraine.
Lần gần đây nhất vào tháng 6 vừa qua, Bộ Quốc phòng Nga thông báo 94 tù binh Nga do Ukraine bắt giữ đã được thả tự do.
Trong khi phía Ukraine cho hay là 95 tù binh Ukraine thuộc các lực lượng vệ binh quốc gia và biên phòng đã trở về.
Đợt trao đổi tù binh lớn nhất giữa Nga và Ukraine diễn ra vào hồi tháng 9 năm 2022 với tổng cộng là gần 300 người ở cả hai bên được trả tự do.